Tiếp tục chương trình với những thông tin quan trọng khác.
Theo báo cáo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết.
Mưa lũ ở các tỉnh miền Trung đã làm 14 người thiệt mạng, 3 người bị thương.
Trong đó địa phương bị thiệt hại nặng nề về người nhất là tỉnh Bình Định.
Với 6 người thiệt mạng, tiếp đến là Quảng Ngãi và Quảng Nam.
Mưa lũ cũng làm sập đổ 101 nhà, khoảng 1.200 căn nhà bị ngập, hư hỏng.
Diện tích lúa và hoa màu bị ngập lên đến hơn 12.000 ha, chủ yếu là diện tích lúa.
Đến nay, về cơ bản nước lũ đã rút, các địa phương đang tập trung giả soát.
đánh giá những diện tích còn bị ngập và thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Tính đến 8 giờ sáng nay ngày 5 tháng 12, đã có 13 hồ trên tổng số 145 hồ chứa thủy điện đang xả tràn.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương tập trung cứu chữa người bị thương.
Tổ chức thăm hỏi động viên gia đình có người chết, rà soát thống kê tổng hợp.
Nhu cầu hỗ trợ, nhất là nhân dân vùng sâu, vùng xa, vùng thường xuyên bị chia cắt để kịp thời hỗ trợ.
Kiên quyết không để hộ dân nào bị đói, rét, từng bước ổn định đời sống của nhân dân.
Ngoài ra, các địa phương cần tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ tại các tỉnh miền Trung.
Liên tục kiểm tra các phương án bảo đảm an toàn các hồ chứa, nhất là các hồ chứa nhỏ do địa phương quản lý.
Chủ động xả nước để bảo đảm an toàn công trình và hạ du.